Tỉnh Đồng Tháp đã cho ra mắt trung tâm giới thiệu đặc sản và du lịch tại Hà Nội.
Đây là nỗ lực xúc tiến các sản phẩm nông sản và du lịch của tỉnh Đồng Tháp ra thị trường phía Bắc.
Với quy mô 3 tầng, trưng bày trên 200 sản phẩm đặc trưng đến từ 50 doanh nghiệp tiêu biểu của tỉnh Đồng Tháp.
Trung tâm giới thiệu trưng bày đặc sản và du lịch Đồng Tháp tại Hà Nội là cầu nối chào bán các sản phẩm.
Đặc sản, quà tặng, chương trình du lịch của tỉnh Đồng Tháp tại thị trường thành phố Hà Nội nói riêng.
Và các tỉnh thành phía Bắc nói chung.
Đây là chuỗi hoạt động thiết thực của tỉnh Đồng Tháp nhằm nỗ lực hỗ trợ các doanh nghiệp địa phương.
Tăng cường quảng bá, kết nối thị trường, kích cầu du lịch sau đại dịch covid mười chín.